Có những tuyến đường mặc dù mới đưa vào sử dụng nhưng đã xuất hiện tình trạng xuống cấp, mặt đường hằn vệt bánh xe, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Thực trạng như vậy đang xảy ra trên tuyến đường cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên, mới chỉ đưa vào khai thác được 3 năm, thời gian sử dụng còn ngắn nhưng đã bộc lộ sự xuống cấp.
Liệu những vệt hằn lún này có phải xuất phát từ chất lượng thi công công trình?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đây là những vệt hằn lún trên tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên, sâu từ 5 tới 7 cm và kéo dài nhiều km.
Những vệt hạt lún này xuất hiện cả hai chiều đi và về của cao tốc.
Theo các lái xe, với tốc độ lưu thông tối đa lên đến 100 km một giờ thì những vệt hằn lún thế này không khác gì những cái bẫy đối với các xe lưu thông.
Nó thì qua cái đoạn đường đấy thì có một số đoạn nó lún thì nó cũng sâu, nó thành rãnh luôn.
Nó thành rãnh trên vẹt đường luôn, nó thành hình sống kiểu sống trâu ấy.
Khi mình lái xe là đi trên cái làn đường nó bị lún ấy, nó lún là mình đi hay bị chệch choạng lái.
Chệch choạng lái là khi cái đó mà nếu mà chạy với tốc độ cao ấy thì có thể cướp lái.
Cho nên là anh em lái xe là đi trên đường đấy mà cẩn thận, hết sức để ý.
Và chú ý về cái tốc độ của mình để giữ cái tối thiểu an toàn cho mình.
Khi đi qua những cái đoạn đường xấu như thế thì trước mắt là mình phải giảm tốc độ và quan sát hai bên.
Bởi vì nói thẳng ra là.
Cũng có khá nhiều cái đoạn đường rất chi là xấu.
Cho nên là lái xe như bọn tôi.
Chắc chắn cái quan trọng nhất là phải giảm tốc độ.
Theo thống kê của đơn vị được tiếp nhận quản lý tuyến.
Hiện tượng xuống cấp trồi lún vệt bánh xe đã xuất hiện một số đoạn trên tuyến cao tốc từ lâu.
Hiện nhà thầu đã sửa chữa chưa được khoảng gần 30 km đầu địa phận thành phố Hà Nội.
Và cũng giống như tại nhiều tuyến đường khác, đến nay việc khắc phục trồi lún ở đây.
Phần lớn mới chỉ dừng lại ở việc cao bóc để làm phẳng mặt đường.
Tuy nhiên trên tuyến vẫn còn rất nhiều điểm bị hằn lún, bong chóc như thế này.
Đặc biệt là chiều đi lên Thái Nguyên.
Các nhà thầu sửa chữa thì về cái yếu tố kỹ thuật thì các nhà thầu áp dụng theo cái quy định.
Và có sự giám sát của đơn vị, của chủ đầu tư.
Nhà thầu đã tiến hành cào bóc các vị trí hàn lún vật bánh xe.
Và rải thảm.
Trong quá trình đó thì sau khi thực hiện xong thì các nhà thầu cùng với lại chủ đầu tư là bàn giao cho đơn vị quản lý tiếp quản.
Nguyên nhân của tình trạng này vẫn chưa rõ ràng.
Tuy nhiên, từ khi xây dựng cho đến khi đưa vào sử dụng, công trình xây dựng tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Đều phải qua sự thẩm định của nhiều ban ngành và hội đồng tư vấn giám sát.
Gần 10.000 tỷ đồng bỏ ra.
Xây dựng tuyến đường này, mục đích là để giúp người dân đi lại thuận tiện, an toàn.
Nhưng sau hơn 3 năm đi vào khai thác sử dụng, tuyến đường đã xuống cấp.
Và các cơ quan chức năng lại mất một số tiền không hề nhỏ để xây dựng, sửa chữa lại tuyến đường.